Thủ tướng Chính phủ vừa có ý kiến chỉ đạo về việc điều chỉnh dự án thành phần đầu tư xây dựng.
Tuyến đường kết nối cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình với quốc lộ 1 tỉnh Ninh Bình.
Về việc điều chỉnh quy mô dự án, Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải nghiên cứu và quyết định.
Việc điều chỉnh dự án trên đảm bảo đúng quy định của pháp luật, phù hợp với quy hoạch phát triển.
Đường bộ cao tốc Việt Nam đến năm 2020, định hướng đến năm 2030 và quy mô tuyến cao tốc Bắc Nam.
phía Đông sau khi được Quốc hội thông qua chủ trương đầu tư.
Về nguồn vốn thực hiện dự án, Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải rà soát kỹ số vốn trái phiếu.
Chính phủ còn dư thuộc giai đoạn 1 của dự án, tổng hợp trình Thủ tướng, báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cho phép sử dụng, đồng thời sử dụng số vốn còn dư thuộc giai đoạn 2 của dự án để thực hiện trước công tác.
Giải phóng mặt bằng và một số hạng mục cần thiết khác sau khi dự án được điều chỉnh.
Đối với phần vốn còn thiếu nếu có, sau khi tuyến đường cao tốc Bắc Nam phía Đông được Quốc hội.
Thông qua chủ trương đầu tư, Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Bộ Tài chính cân đối tổng mức đầu tư của tuyến đường nêu trên, trình Thủ tướng xem xét và quyết định.